Tại tỉnh Tiền Giang, công an thành phố Mỹ Tho đã tạm giữ hình sự đối tượng.
Bùi Thọ Hạnh Phúc, chú xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Qua điều tra ban đầu, Phúc thừa nhận trước đó điều khiển xe mô tô giật sợi dây chuyền trọng lượng 2,1 chỉ vàng 18K.
Của một người phụ nữ lưu thông trên đường đoạn thuộc ấp Mỹ Lương, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho.
Phúc là đối tượng có một tiền án về tội cướp giật tài sản, vừa chấp hành án phạt tù vào cuối tháng 1 năm 2000.